Tiếp tục thông tin về vụ nổ kho nhiên liệu ở Nagorno-Karabakh xảy ra vào rạng sáng hôm qua.
Theo giờ Việt Nam. Hiện số nạn nhân thiệt mạng đã tăng lên ít nhất 125 người.
Thi thể của họ đã được chuyển đến Armenia.
Trước đó, các báo cáo cho hay đã có hơn 300 người thương vong do vụ nổ và một số người mất tích.
Cả Armenia và Azerbaijan đều nhanh chóng cử các đội y tế đến hiện trường để cấp cứu các nạn nhân.
Kho nhiên liệu đã phát nổ khi đám đông người dân xếp hàng để đổ xăng xe.
Vụ nổ xảy ra gần một tuần sau khi các nhà lãnh đạo ly khai ở Nagorno-Karabakh đầu hàng quân đội Azerbaijan.
Với điều khoản rằng khu vực này sẽ được trả lại cho Baku kiểm soát.